Sáng 25 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tiếp và trao tặng huân chương hữu nghị cho giáo sư Odon Vallet, quốc tịch Pháp, vì những đóng góp của Quỹ học bổng Vallet đối với học sinh sinh viên Việt Nam trong những năm qua.
Phó Chủ tịch nước cảm ơn giáo sư Odon Vallet đã dành tình cảm cho Việt Nam, đặc biệt là trẻ em, học sinh, sinh viên Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước đánh giá cao những đóng góp của Quỹ học bổng Valet trong việc tạo ra niềm hứng khởi, khích lệ tinh thần hiếu học của học sinh, sinh viên Việt Nam trong những năm qua.
Bên cạnh sự hỗ trợ của quỹ học bổng Valet, các nhà hoạt động tình nguyện và nhiều tổ chức quốc tế cũng đã giúp đỡ động viên cho các làng trẻ em SOS Việt Nam về cả tinh thần và vật chất.
Giáo sư Odon Vallet cảm ơn và bày tỏ vinh dự khi được nhận huân chương hữu nghị của nhà nước Việt Nam, khẳng định sẽ tiếp tục đồng hành cùng Việt Nam trong việc trao tặng những suất học bổng ý nghĩa.
Cho học sinh, sinh viên nghèo vượt khó, nhất là trong các lĩnh vực khoa học kỹ thuật, toán học, hóa học, sinh học.
Từ khi thành lập đến nay, Quỹ học bổng Valet đã trao gần 30.000 suất học bổng cho học sinh, sinh viên trên hầu hết các tỉnh, thành phố của Việt Nam với số tiền trên 150 tỷ đồng.